Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và các đơn vị liên quan.
Triệt phá đường dây cho vai lãi nặng và cưỡng đoạt tài sản do Wang Yuntao sinh năm 1988, quốc tịch Trung Quốc điều hành.
Bắt giữ đối tượng cầm đầu và 192 đối tượng khác có liên quan.
Sau một thời gian xác lập chuyên án, vào lúc 9 h 30 phút sáng ngày 11 tháng 1, Bộ Công an đã huy động 250 cán bộ chiến sĩ.
Của các đơn vị thuộc Công an thành phố Đà Nẵng, Cục Cảnh sát Hình sự, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động số 29 của Bộ Công an.
Tại tp hcm, phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an tp hcm và tỉnh Bình Dương.
Đồng loạt đột kích 9 địa điểm hoạt động của các đối tượng tại hai địa phương nói trên.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, lực lượng công an đã bắt giữ Wang Yuntao và tất cả các mắt xích của đường dây tội phạm này.
Trong ngày hôm nay, các đối tượng đã được di lý về thành phố Đà Nẵng phục vụ công tác điều tra.
Qua khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ 247 máy tính, hơn 180 triệu đồng tiền mặt.
Phong tỏa hàng chục tỷ đồng trong tài khoản ngân hàng.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng và cưỡng đoạt tài sản.
Cơ quan công an xác định Wang Yuntao cùng một đối tượng khác người Trung Quốc đã thuê người Việt.
Đứng tên lập cả chục công ty với nhiều ngành nghề kinh doanh khác nhau.
Nhưng thực chất các công ty này đều được sử dụng làm bình phong cho hoạt động cho vay lãi nặng.
Mỗi nhóm công ty được giao nhiệm vụ khác nhau từ xây dựng và quảng bá các app cho vay tiền.
Tìm kiếm khách hàng cho đến cho vay và đòi nợ.
Số tiền các đối tượng cho vay và hưởng lợi bất chính rất lớn.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.